Công an thành phố Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đỗ Trung Kiên.
Ở xã Tân Chi, huyện Tiên Du về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Ngày
Tháng 6, tại khu vực phường Tân Hồng, thành phố Tử Sơn, lực lượng công an bắt quả tang Kiên.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9.700 viên ma túy kẹo và hai túi ma túy ke.
Có tổng trọng lượng trên 5,5 kg.
Khám xét nơi ở của Kiên, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng ngắn và 34 viên đạn.
Kiên khai nhận mua ma túy của một đối tượng ở Hà Nội về bán cho các đối tượng trong và ngoài địa bàn tỉnh.
Tòa nhân dân tỉnh Yên Bái vừa tổ chức xét xử lưu động vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào khoảng đầu tháng 1 năm 2022, Mùa A Lầu, trú tại xã Túc Đán.
Huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái đã mua hơn 37 gam heroin của một người đàn ông không biết tên với số tiền là 22 triệu đồng.
Sau đó mang đến xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu bán cho người đàn ông tên Hưng với số tiền 25 triệu đồng.
Khi Lầu đang bán heroin cho Hưng thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên phát hiện bắt quả tang cùng toàn bộ tăng vật.
Tòa nhân dân tỉnh Yên Bái đã tuyên phạt Mùa A Lầu 16 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ nữ.
Sinh viên bị bạn trai đánh tử vong tại Lào Cai xảy ra vào ngày 16 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam với Phạm Văn Tùng.
Trú tại phường Kim Tân, thành phố Lào Cai về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến hậu quả chết người.
Trước đó, vào ngày 15 tháng 6, Công an thành phố Lào Cai nhận được kết quả giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Với nguyên nhân tử vong của nạn nhân là do chấn thương sọ não không hồi phục.
Ngay trong ngày 15 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Đồng thời áp giải đối tượng Phạm Văn Tùng tới hiện trường để thực nghiệm điều tra vụ án.
Kết quả điều tra xác định giữa Tùng và bạn gái xảy ra mâu thuẫn, Tùng đã chửi bới, tát và đẩy ngã nạn nhân.
Từ trên giường xuống nền nhà, nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Công an phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa bắt giữ và ngăn chặn kịp thời một nhóm thanh niên.
Chuẩn bị hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Với một nhóm thanh thiếu niên khác xảy ra trên địa bàn.
Trương Thanh Trường Em có mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Văn Tài nên đã gọi điện thoại hẹn gặp nhau.
Tại khu phố Vĩnh Phát, phường Vĩnh Hiệp để giải quyết mâu thuẫn.
Nắm bắt được thông tin, khoảng 1 giờ sáng ngày 16 tháng 6, khi phát hiện nhóm của Trường Em gồm 13 người.
Công an phường đã ập vào kiểm tra thu giữ 7 cây dao tự chế được cất giấu trong cốp xe máy và đưa tất cả về trụ sở.
Thuê sinh viên của các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội đứng ra mở tài khoản ngân hàng.
Rồi bán cho các đối tượng xấu sử dụng vào mục đích bất hợp pháp như là đánh bạc hay lừa đảo qua mạng.
Vụ việc Công an tỉnh Phú Thọ phát hiện hơn 100 tài khoản ngân hàng do 5 đối tượng ở Hà Nội đứng ra thuê mở.
Rồi giao bán công khai trên mạng internet đã cho thấy mỗi người cần cảnh giác trước các yêu cầu thuê hoặc nhờ mở tài khoản ngân hàng.
Đây là các đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Khởi tố về tội mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Cầm đầu là Nguyễn Ngọc Thanh, sinh năm 1993, trú tại phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Hiện đang ở tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định do có mối quan hệ gia đình nên Nguyễn Ngọc Thanh đã bàn bạc.
Thống nhất và giao cho Nguyễn Khánh Huyền sinh năm 1999 ở phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đi thu gom tài khoản ngân hàng để mua bán kiếm lời.
Huyền đã liên hệ với Trần Hải Đăng, Nguyễn Trung Hiếu và Nguyễn Quý Lượng.
Đều trú tại phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để tìm các mối quan hệ anh em, bạn bè, người quen là sinh viên để mở tài khoản ngân hàng. Vào khoảng cuối tháng 2 đầu tháng 3 thì anh Thanh và vợ anh Thanh có nói chuyện với em và đặt vấn đề với em là đi mở thẻ ngân hàng để anh chạy quảng cáo. Thì anh bảo là sẽ trả cho em 300.000 một thẻ.
Khi em làm xong năm thẻ đấy thì anh Thanh bảo em là có quen biết bạn bè gì không thì giới thiệu cho anh để anh làm thẻ ngân hàng để chạy quảng cáo.
Sẽ trả cho cái người đứng sau em là người em giới thiệu được vẫn là hoa hồng là 200.000 một thẻ.
Và em được nhận hoa hồng là từ 100 đến 200 nghìn một thẻ tùy loại thẻ.
Cơ quan công an xác định nhóm của Thanh đã thuê hơn 30 sinh viên thuộc các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Mở trên 100 tài khoản thuộc nhiều ngân hàng khác nhau.
Số tài khoản ngân hàng trên được Thanh giao bán công khai trên mạng xã hội với giá từ 1.500.000 đồng đến 2 triệu đồng một tài khoản.
Anh Hiếu có đặt vấn đề là mở thẻ để mà chạy quảng cáo.
Sau khi mà mở thẻ thì tôi sẽ nhận được số tiền là 250.000.
Thế sau khi mở xong thì anh chuyển lại cho anh Hiếu như nào?
Sau khi mở xong thì tôi sẽ đưa thẻ cho anh Hiếu.
Và anh Hiếu trả tiền.
Vâng, và anh có trả tiền.
vâng tiền mạng hay trình khoản như thế nào
Vào tài khoản ngân hàng.
Thực chất là anh có biết là anh Hiếu anh mở tài khoản đó để làm gì không?
anh chỉ nghe anh hữu nói
Còn mục đích cụ thể thì tôi không biết.
Còn anh Hiếu thì bảo với tôi là để chạy quảng cáo.
Về mặt luật pháp thì báo cáo đồng chí là so hiện nay là người ta không nghiêm cấm.
Không cấm là công dân mở rất nhiều tài khoản.
Tuy nhiên mở tài khoản xong lại giao cho người khác thuê mượn tài khoản.
Đấy là hành vi vi phạm pháp luật.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là việc mở tài khoản rồi giao cho người khác sử dụng ảnh hưởng rất nhiều đến cá nhân mình.
Khi mà người ta sử dụng vào cái mục đích trái pháp luật thì mình phải đối diện với nhiều cái vấn đề hệ lụy pháp lý xảy ra về phía sau.
Đề nghị người dân là không mở tài khoản để giao cho những người khác sử dụng.
Hiện nay, tình trạng mua bán tài khoản ngân hàng và thông tin tài khoản ngân hàng đang diễn ra công khai trên một số trang mạng xã hội.
Hệ lụy từ việc mua bán trên không chỉ gây ra nhiều rủi ro cho chủ tài khoản và các ngân hàng mà nguy hiểm hơn.
Đây là điều kiện để các đối tượng xấu thực hiện hành vi phạm tội.
Vì vậy, bên cạnh việc kiểm soát chặt chẽ các thủ tục mở thẻ và tăng tính bảo mật của thông tin cá nhân.
Thì mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, tuyệt đối không tham gia vào các hoạt động mua bán trao đổi thông tin tài khoản ngân hàng.
Và không mở tài khoản ngân hàng rồi giao cho người khác sử dụng.
Tối qua, cháy lớn xảy ra tại bãi phế liệu của công ty sản xuất than nén thuộc xã Diễn Kỳ, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng đến hiện trường triển khai các phương án dập lửa, khống chế thành công đám cháy.
Trước đó vào hồi 21 giờ tối qua ngày 16 tháng 6, Trung tâm Chỉ huy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Nghệ An.
Nhận được tin báo xảy ra cháy tại công ty sản xuất viên than nén thuộc xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã huy động 8 xe chữa cháy các loại.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ phối hợp với lực lượng địa phương tổ chức chữa cháy.
Đồng thời hướng dẫn người dân di rời tài sản ra ngoài khu vực cháy lớn, ngăn chặn cháy lan.
Tuy nhiên, do phế liệu được chất thành đống cao, lượng chất cháy lớn, lực lượng chức năng đã huy động thêm hai máy xúc.
Và xe chở nước của người dân tiến hành dập tàn, ngăn ngọn lửa bùng trở lại.
Nguyên nhân vụ cháy hiện đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với các ông Huỳnh Văn Dõng, giám đốc CDC Khánh Hòa, ông Trần Quốc Huy.
Trưởng phòng tổ chức hành chính CDC Khánh Hòa, bà Nguyễn Thị Thúy, nguyên giám đốc phòng dự án.
Công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ ứng dụng Việt Nam VNDAT.
Trước đó vào ngày 15 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm các quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều tra bước đầu của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa, trong 2 năm 2020 và 2021.
CDC Khánh Hòa đã sử dụng tổng kinh phí hơn 336 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước và các nguồn thu dịch vụ.
Để thực hiện mua sắm bằng hình thức đấu thầu phục vụ phòng chống dịch.
Sai phạm của CDC Khánh Hòa có liên quan đến 58 gói thầu mua sắm.
Vật tư y tế, hóa chất sinh phẩm, kit xét nghiệm của 6 công ty với tổng trị giá trên 82 tỷ đồng.
Thực hiện chủ trương và chỉ đạo của ông Huỳnh Văn Dõng, ông Võ Quốc Huy đã cấu kết thông đồng.
Với bà Nguyễn Thị Thúy thực hiện trái phép 5 gói thầu mua sắm các bộ hóa chất xét nghiệm IVD.
Phục vụ xét nghiệm covid mười chín với tổng trị giá trên 14 tỷ đồng, gây thiệt hại cho nhà nước gần 10 tỷ đồng.
Quá trình mua sắm theo các gói thầu, ông Dõng và một số nhân viên CDC Khánh Hòa có nhận tiền phần trăm.
Hưởng lợi từ các công ty trúng thầu, trong đó có sản phẩm của công ty cổ phần công nghệ Việt Á sản xuất.
Trong số các bị can bị khởi tố, cơ quan điều tra đã tiến hành bắt tạm giam bị can Trần Quốc Huy.
Bị can Huỳnh Văn Dõng được tại ngoại do mới bị tai nạn giao thông.
Riêng bị can Nguyễn Thị Thúy đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố bắt tạm giam trong một vụ án khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối tượng Dương Đệ Hoàng, chú tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình để điều tra về hành vi giết người.
Vào khoảng 23 h ngày 11 tháng 6, Dương Đệ Hoàng cùng em ruột là Dương Đệ Hậu đến công trình khu du lịch.
Đang xây dựng tại xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để trộm cắp tài sản.
Đến nơi Hậu đứng ngoài cảnh giới, còn Hoàng đột nhập vào trong.
Ông Nguyễn Đình Thăng là công nhân làm việc tại công trình phát hiện.
Hoàng đã lấy cây sắt đánh vào đầu ông Thăng làm nạn nhân tử vong.
Được biết Hoàng là đối tượng đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Hậu đã có một tiền án cũng về tội danh trên.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Bùi Quốc Hiếu, chú xã Bình Lăng, huyện Tân Trụ, tỉnh Long An.
Vừa bị công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh khởi tố.
Vào chiều ngày 1 tháng 6, anh Ngô Văn Quynh ở khu 7 thị trấn.
Tân Biên, huyện Tân Biên phát hiện bị mất gần 150 triệu đồng để trong kết sắt.
Tiếp nhận thông tin, công an huyện Tân Biên xác định số người trộm tiền là Bùi Quốc Hiếu.
Hiếu là họ hàng đang phụ giúp việc cho gia đình anh Quynh.
Vào sáng ngày 1 tháng 6, lợi dụng lúc không có người ở nhà, Hiếu đã lấy chìa khóa mở kết sắt.
Lấy trộm gần 150 triệu đồng, sau đó chạy trốn về nhà ở Long An.
Đến tối ngày 5 tháng 6, công an huyện Tân Biên đã bắt khẩn cấp Hiếu di lý về Tây Ninh để phục vụ điều tra.
Tiếp tục với những thông tin khác, nhằm ngăn chặn kịp thời các hành vi là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Bộ Công an đã mở đợt cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trên các tuyến giao thông.
Thời gian thực hiện cao điểm trong 3 ngày, trong 3 tháng từ ngày 20 tháng 6 cho đến ngày 20 tháng.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tập trung xử lý người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm về nồng độ cồn.
Trong quá trình thực hiện chủ động phòng ngừa hành vi chống người thi hành công vụ gây rối trật tự công cộng, xử lý nghiêm.
Tình trạng phương tiện vận tải hàng hóa vi phạm quy định về cơi nới thùng xe và chở hàng quá trọng tải, quá khổ.
Tổ chức tuyên truyền vận động chấp hành nghiêm chỉnh việc bốc xếp chở hàng hóa đúng trọng tải thiết kế của xe.
Tập trung kiểm tra xử lý trên các tuyến cao tốc, quốc lộ, các tỉnh lộ xa khu vực đông dân cư.
Điểm đen thường xảy ra tai nạn giao thông, xử lý nghiêm các vi phạm về tốc độ.
Khoảng 22 giờ ngày hôm qua, trên tuyến quốc lộ 32 đã xảy ra một vụ sạt lở làm hàng nghìn khối đất đá đổ xuống lòng đường, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Cụ thể tại vị trí km 289 200 quốc lộ 32 thuộc xã La Pán Tẩn, đoạn đi từ ngã Ba Kim về trung tâm huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đã sạt ta luy dương, hàng nghìn khối đất đá đổ xuống lòng đường gây ách tắc giao thông.
Ngay sau khi nhận được tin báo, huyện Mù Cang Chải đã chỉ đạo lực lượng công an chốt chặn hai đầu.
Không để các phương tiện qua lại đoạn đường này, phối hợp với công ty quản lý đường bộ, huy động máy xúc và nhân lực tham gia khắc phục sạt lở để thông tuyến.
Nhưng do khối lượng đất đá nhiều và chủ yếu là đá tảng, đoạn đường lại hẹp nên gây không ít khó khăn cho việc thông tuyến.
Đến thời điểm này sạt lở vẫn chưa được khắc phục.
Vâng, bước vào cao điểm hanh khô thì nguy cơ cháy nổ sẽ ngày càng gia tăng.
Việc người dân sử dụng các thiết bị điện chưa đúng cách cũng là một trong những nguyên nhân chính gây ra các vụ cháy trong thời gian qua.
Nhằm hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản khi xảy ra hỏa hoạn, công an các đơn vị địa phương đã tăng cường công tác nắm tình hình.
Quản lý địa bàn, kiểm tra, hướng dẫn, đồng thời xây dựng, duy trì, nhân rộng nhiều cách làm hay, sáng tạo.
Theo phương châm 4 tại chỗ để mỗi người dân là một chiến sĩ trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Chập điện là nguyên nhân của vụ cháy xảy ra vào khoảng 12 h 50 phút trưa ngày 16 tháng 4 vừa qua.
Tại cơ sở Tẩm Quất Massage, phường Thổ Quan, quận Đống Đa, Hà Nội.
Chỉ sau đó mấy ngày cũng xuất phát từ sự cố chập điện.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại số 75 đường Nguyễn Hoàng, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Qua thống kê của cơ quan chức năng, có đến gần 70 vụ cháy xảy ra trong thời gian qua.
Đều do sự chủ quan trong quá trình sử dụng điện của người dân dẫn đến cháy nổ không mong muốn. Khuyến cáo thứ nhất đó là chúng ta luôn luôn là phải nâng cao ý thức về công tác an toàn phòng cháy cháy. Nếu như mà chúng ta có ý thức cao trong công tác phòng cháy cháy, chúng ta kiểm soát tốt các cái trang thiết bị phương tiện, các cái dạng nguồn lửa nguồn nhiệt thì chắc chắn các đồng chí là không bao giờ xảy ra các sự cố cháy nổ đáng tiếc xảy ra. Tiếp nữa, đối với cả các cái hệ thống điện mà nó lâu ngày rồi thì tốt nhất là các đồng chí cũng nên rà soát. Cho nên là chúng
Thực tế, khi xảy ra cháy nổ, vai trò của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở là vô cùng quan trọng.
Sẽ kịp thời hạn chế được thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Bởi vậy, những buổi tập huấn như thế này thường xuyên được triển khai.
Để nâng cao hiệu quả phòng cháy chữa cháy theo phương châm 4 tại chỗ.

Cơ bản nhất về cái phòng cháy chữa cháy. Mình sẽ biết rằng là sẽ cần những cái gì và những biện pháp như thế nào khi là để phòng chống cháy, và sau đấy là khi mà bị cháy xảy.

Là chủ hộ cho thuê trọ, ông Phạm Mạnh Hạnh càng hiểu rõ hơn về trách nhiệm của mình.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy tại chính gia đình.
Bởi vậy, ông Hạnh đã chủ động đầu tư lắp đặt đầy đủ bình chữa cháy, thang thoát hiểm.
Hệ thống báo cháy khi xây dựng nhà trọ cho thuê.
Sau mỗi buổi tập huấn như này thì là nâng cao được mà hiểu biết được cái phòng cháy chữa cháy.
Tức là mình là hạt nhân.
Tuyên truyền ở trong cái gia đình nhà mình, trong tổ dân phố của mình.
Mà khi có cháy xảy ra thì là mọi người ở trong gia đình, trong tổ dân phố.
Mọi người dân đều có thể là cứu nạn cứu hộ được.
Bởi vậy, mỗi người dân hãy là những chiến sĩ phòng cháy chữa cháy bằng ý thức và trách nhiệm của mình.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vàng Thị Si.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Xèo Lùng Sán, xã Lũng Trinh, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lầu Thị Say.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Thượng Phùng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang về tội mua bán người.
Và đối tượng Giàng Mí Cấu, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Xính Tủng Chứ, xã Thài Phìn Tủng.
Huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.